Ngày hôm nay 8 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Môi trường Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 15.
Và các hội nghị liên quan chính thức khai mạc tại thành phố Siem Reap, Campuchia.
Hàng loạt các vấn đề nóng của khu vực đã được đưa ra thảo luận tại hội nghị.
Trong đó có tình trạng ô nhiễm khói mù xuyên biên giới đang tác động nghiêm trọng đến nhiều nước.
Ô nhiễm không khí đã lên tới mức độ nguy hiểm ở một số quốc gia như Indonesia, Malaysia và Singapore.
Sau các vụ cháy rừng tại Indonesia.
Tham dự hội nghị có đại biểu của 10 nước thành viên trong khối và các nước đối tác ASEAN.
Gồm Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận các vấn đề hợp tác trong lĩnh vực môi trường.
Bao gồm vấn đề biến đổi khí hậu, phát triển đa dạng sinh học, môi trường biển, giáo dục môi trường.
Quản lý tài nguyên nước, chất hóa học và rác thải, xử lý ô nhiễm khói bụi xuyên biên giới.
Các bộ trưởng ASEAN cũng sẽ bàn bạc và xem xét việc thông qua ba văn kiện quan trọng.
Gồm tuyên bố chung ASEAN về biến đổi khí hậu, kế hoạch chiến lược ASEAN về môi trường.
Và đề nghị công nhận 5 công viên quốc gia của Myanmar, Thái Lan và Việt Nam là công viên di sản ASEAN.